Liên quan đến vụ án giết người xảy ra tại xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với ba đối tượng.
Đó là Đặng Quang Hùng, Võ Văn Huy, Võ Văn Bình là em ruột của Huy.
Cùng chú tại xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Nguyên nhân được xác định là do có mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày.
Giữa gia đình ông Đặng Quang Hùng và Đặng Tấn Cơ là hàng xóm của Hùng.
Đến đêm ngày 28 tháng 3, Đặng Tấn Cơ cùng một số người khác.
Trong đó có ông Nguyễn Minh Thinh, 61 tuổi.
Mang theo hung khí đến trước nhà Hùng chửi bới và thách đố đánh nhau.
Lúc này nhóm của Hùng cùng Võ Văn Huy đang nhậu trong nhà.
Đã lao ra dùng phảng kiếm do Võ Văn Bình mang tới đánh lại nhóm của Cơ.
Riêng ông Thinh bị Đặng Quang Hùng và Võ Văn Huy chém nhiều nhát vào vùng lưng, cổ.
Gây thương tích nặng và tử vong sau đó.